Và hôm nay là ngày đầu tiên thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội thực hiện đợt tiêm vaccine ngừa COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Trong ngày hôm nay, thành phố Hồ Chí Minh tập trung tiêm ngừa cho các em học sinh khối lớp 6 với số lượng dự kiến là khoảng 30.000 em.
Thành phố Hồ Chí Minh đã lập hơn 100 điểm tiêm là các trường học và những cơ sở tiêm chủng trên toàn thành phố.
Trong ngày hôm nay, thành phố chỉ triển khai tiêm ngừa cho học sinh lớp 6.
Sau đó các đơn vị liên quan sẽ họp rút kinh nghiệm và dự kiến triển khai tiêm ngừa cho học sinh tiểu học từ ngày 18 tháng 4 theo nguyên tắc.
Tiêm theo lứa tuổi giảm dần và tùy theo tiến độ cung ứng vaccine.
Kế hoạch hoàn thành mũi 1 đến ngày 30 tháng 4.
Trong khi đó tại Hà Nội, chiều nay gần 1.000 học sinh đầu tiên ở ba quận huyện của Hà Nội đã được tiêm vaccine covid mười chín.
Bao gồm Hà Đông, Phú Xuyên, Sóc Sơn.
Ngày mai 17 tháng 4.
Việc tiêm vaccine sẽ triển khai đồng loạt trên toàn thành phố.
Công an huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh cho biết là vừa liên tiếp phát hiện và thu giữ nhiều thiết bị y tế điều trị COVID-19.
Không có nguồn gốc xuất xứ.
Ngày 15 tháng 4, công an huyện Can Lộc kiểm tra xe ô tô do anh Nguyễn Hoàng Hải.
Trú tại tỉnh Hưng Yên điều khiển thì phát hiện 9.600 viên thuốc điều trị covid mười chín.
Xét nghiệm covid mười chín và 220 chai rượu ngâm không nhãn mát.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế đã không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tổng giá trị hàng hóa ước tính khoảng hơn 100 triệu đồng.
Trước đó, lực lượng công an cũng đã phát hiện chị Nguyễn Thị Vân.
trú tại huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh, có hành vi tàng trữ 4.500 khẩu trang y tế.
Và 225 kit test không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Đỗ Đông Đức, trú tại xã Đại Tự, huyện Yên Lạc về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua mạng xã hội, Đức quen biết và phát sinh tình cảm với chị Nguyễn Thị Hằng trú tại tỉnh Yên Bái.
Tháng 3 năm 2022, Đức đến nhà chị Hằng chơi và nói dối là có thửa đất đang tranh chấp với chú ruột.
Ở khu đô thị Nam Đầm Vạc.
tỷ đồng để giải quyết.
Tin tưởng người yêu, chị Hằng đi vay 1,3 tỷ đồng để đưa cho Đức.
Sau khi nhận được tiền, đối tượng đã bỏ trốn.
Quá trình điều tra, công an huyện Bình Xuyên xác định đối tượng bỏ trốn tại huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Tổ công tác đã đến và yêu cầu đối tượng về trụ sở công an huyện để làm việc.
Tại cơ quan công an, Đức đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Cơ quan công an đã thu giữ một xe ô tô, 1 tỷ đồng cùng nhiều tài sản có liên quan.
Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết đang tạm giữ 15 đối tượng.
Để điều tra về các hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trước đó, công an huyện Nhân Trạch bắt quả tang đối tượng Dương Thị Nhàn.
Trú tại huyện Nhân Trạch đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức cào ba lá cho 10 đối tượng.
Tại phòng trọ, thu giữ một bộ bài tay và gần 27 triệu đồng.
Qua điều tra mở rộng, lực lượng công an phát hiện Nhàn còn tham gia đánh bạc dưới hình thức.
Mua bán số đề với đối tượng Mai Xuân Thủy, đồng thời tiến hành bắt giữ ba đối tượng khác.
Cùng chú tại huyện Nhơn Trạch, nằm trong đường dây mua bán số đề với Thủy.
Thu giữ 4 điện thoại di động và gần 254 triệu đồng.
Vào ngày hôm nay, Công an quận Bình Tân, tp Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ và lấy lời khai 10 đối tượng.
Liên quan đến hai vụ cướp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Xảy ra tại địa bàn phường Bình Trị Đông Bê, quận Bình Tân.
Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ các đối tượng gồm Thạch Thành Đạt.
Sinh năm 2007, Đinh Quốc Duy sinh năm 2005, Nguyễn Văn Trung sinh năm 1990.
Nguyễn Thanh Bình sinh năm 2005, Ngô Chí Khang sinh năm 2006 về tội cướp tài sản.
Trước đó vào ngày 5 tháng 4, ba đối tượng gồm Đạt, Trung, Khang dùng vũ lực đánh anh Huỳnh Kim Thuận.
Để chiếm đoạt xe mô tô Honda Way biển số 59K2 54952 trị giá 14 triệu đồng.
Sau đó Duy và Bình đến chở Đạt, Khang, Trung rời khỏi hiện trường.
Ba tháng 4, xuất phát từ mâu thuẫn trong lúc nhậu, các đối tượng Đạt, Trung, Khang và Duy.
Đã sử dụng hung khí đánh gây thương tích cho anh Nguyễn Minh Toàn và Tô Hồng Quân.
Sau đó Đạt cùng Trung chiếm đoạt xe mô tô Sirius biển số 66N1 15681 của anh Quân.
Và bốn đối tượng mang xe cướp được đi bán.
Các đối tượng còn lại gồm Huỳnh Thanh Ngân sinh năm 2002, Nguyễn Công Lịnh sinh năm 2002.
Hồ Văn Thái sinh năm 2000, Nguyễn Thành Trung sinh năm 1995, Đặng Trọng Duy sinh năm 1994.
Bị truy tố về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Hiện công an quận Bình Tân, tp hcm đã thu giữ toàn bộ tan vật.
Và đang phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp hoàn tất hồ sơ và xử lý theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Đỗ Đông Đức, trú tại xã Đại Tự, huyện Yên Lạc.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua mạng xã hội, Đức quen biết và phát sinh tình cảm với chị Nguyễn Thị Hằng.
trú tại tỉnh Yên Bái.
Tháng 3 năm 2022, Đức đến nhà chị Hằng chơi và nói dối là có thửa đất đang tranh chấp.
Với chú ruột ở khu đô thị Nam Đầm Vạc cần 1,5 tỷ đồng để giải quyết.
Tin tưởng người yêu, chị Hằng đi vay 1,3 tỷ đồng để đưa cho Đức.
Sau khi nhận được tiền, đối tượng đã bỏ trốn.
Quá trình điều tra, công an huyện Bình Xuyên xác định đối tượng bỏ trốn.
Tại huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Tổ công tác đã đến yêu cầu đối tượng về trụ sở công an huyện để làm việc.
Tại cơ quan công an, Đức đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Cơ quan công an đã thu giữ một xe ô tô, 1 tỷ đồng cùng nhiều tài sản có liên quan.
Công an huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh cho biết vừa liên tiếp phát hiện và thu giữ.
Nhiều thiết bị y tế điều trị COVID-19 không có nguồn gốc xuất xứ.
Ngày 15 tháng 4, công an huyện Can Lộc kiểm tra xe ô tô do anh Nguyễn Hoàng Hải.
Trú tại tỉnh Hưng Yên điều khiển thì phát hiện 9.600 viên thuốc điều trị covid mười chín.
Kit test xét nghiệm covid mười chín và 220 chai rượu ngâm không nhãn mát.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế đã không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tổng giá trị hàng hóa ước tính khoảng hơn 100 triệu đồng.
Trước đó, lực lượng công an cũng đã phát hiện chị Nguyễn Thị Vân, trú tại huyện Thạch Hà.
Tỉnh Hà Tĩnh có hành vi tàng trữ 4.500 khẩu trang y tế và 225 kit test.
Không có hóa đơn chứng tử.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Hôm nay là ngày đầu tiên thành phố Hồ Chí Minh thực hiện đợt tiêm vaccine ngừa COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Trong ngày thứ nhất thì thành phố sẽ tập trung tiêm cho các em học sinh khối lớp 6.
Với số lượng dự kiến là khoảng 30.000 em.
Thành phố Hồ Chí Minh đã lập hơn 100 điểm tiêm là các trường học và những cơ sở tiêm chủng trên toàn quốc.
Theo kế hoạch, trong ngày 16 tháng 4, thành phố chỉ triển khai tiêm ngừa cho học sinh lớp 6.
Sau đó các đơn vị liên quan sẽ họp rút kinh nghiệm và dự kiến triển khai tiêm ngừa cho học sinh tiểu học từ ngày 18 tháng 4.
Theo nguyên tắc là tiêm theo lứa tuổi giảm dần và tùy theo tiến độ cung ứng vaccine.
Kế hoạch hoàn thành mũi 1 đến ngày 30 tháng 4.
Đối với mũi 2, dự kiến tiêm cho trẻ trong vòng 14 ngày, khoảng cách giữa hai mũi tiêm theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Loại vaccine sử dụng cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi là.
Cũng trong chiều nay, gần 600 học sinh khối 6 ở Hà Nội cũng đã được tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Sớm hơn một ngày so với dự kiến.
Hà Nội hiện có hơn 1 triệu trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Như vậy là sau Quảng Ninh và thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội là địa phương thứ ba trên cả nước tiến hành tiêm cho trẻ trong độ tuổi này.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Trong chiều ngày hôm nay, có 94 học sinh khối 6 tại trường Trung học cơ sở Lê Lợi đến điểm tiêm.
Em là F đã khỏi bệnh nhưng chưa quá 3 tháng.
Phụ huynh đưa các con đến tiêm sẽ ký vào cam kết đồng ý tiêm chủng.
Theo ghi nhận, các phụ huynh đều cảm thấy yên tâm và đã tìm hiểu kỹ trước khi cho con tiêm.
Lâu nay thì các lứa tuổi khác thì được tiêm rồi.
Riêng lứa tuổi của cháu này như lớp 6 này chưa được tiêm.
Do đó là khi bắt đầu đi học lại thì gia đình rất là không yên tâm.
Thì cũng rất là mong chờ cái đợt tiêm này.
Nên là hôm nay là gia đình đưa cháu đến sớm.
Mong nó được tiêm sớm để cháu nhanh chóng được tiêm mũi 2 để yên tâm đi học và cho nó gia đình cho nó yên tâm.
Mình là người đã tiêm mũi thứ 3 mũi rồi.
Thì mình cũng nói với con là thực ra thì đi tiêm thì nó cũng không có gì là khó khăn hay là đau đớn gì hết.
Nó cũng chỉ như là con đi tiêm phòng các.
Cái tiêm phòng các cái bệnh khác thôi.
Thế cho nên là con không cần phải lo lắng nhiều.
Các em được khám sàng lọc kiểm tra sức khỏe, tư vấn về các phản ứng sau tiêm.
Vaccine được sử dụng trong buổi tiêm hôm nay là Moderna.
Với mục tiêu đảm bảo an toàn cao nhất cho trẻ, toàn bộ các cán bộ tiêm đều đã được tập huấn theo đúng quy trình.
Tất cả trang thiết bị cần thiết đảm bảo an toàn sau tiêm cũng được chuẩn bị đầy đủ.
Sau tiêm, các em sẽ được theo dõi 30 phút.
Trước khi tiêm phòng, chúng tôi là công tác tuyên truyền, phối hợp với nhà trường để công tác tuyên truyền cho phụ huynh học sinh về tác dụng lợi ích của khi tiêm vaccine phòng COVID-19.
Và thứ hai là theo dõi trước khi các cháu tiêm phải cần làm gì.
Và thứ hai, sau khi tiêm xong phải cần phải theo dõi các cháu sau khi tiêm phòng, phản ứng sau tiêm chủng.
Theo cái sự chỉ đạo của Y tế thì những cháu nào mà tiêm thì sau cái ngày hôm nay là ngày nghỉ.
Thì đến ngày thứ hai, nếu như các con khỏe mạnh thì các con đến trường.
Thế còn nếu như các con cảm thấy rằng sức khỏe vẫn còn chưa được khỏe tốt lắm thì các con nghỉ.
Thế còn những cái cháu mà đến được trường thì chúng tôi cũng sẽ giao cho giáo viên chủ nhiệm và nhắc nhở các con rằng trong vòng 3 ngày từ khi các con tiêm thì các cái giờ thể dục thì các con có thể ở lại trên lớp.
Trong đợt này, Hà Nội nhận được hơn 72.700 liều vaccine từ Bộ Y tế và sẽ thực hiện tiêm hạ dần độ tuổi.
Hà Nội đã triển khai ở 5 quận huyện trên toàn địa bàn thành phố.
Với 133 điểm tiêm, các điểm tiêm đều được bố trí khoa học, có đội cấp cứu lưu động và cố định.
Trong quá trình tiêm chủng thì đặc biệt quan tâm tới những cái đối tượng như là trẻ mắc bệnh bẩm sinh, trẻ có bệnh lý nền, trẻ béo phì hay là trẻ suy dinh dưỡng.
Đặc biệt là những cháu mà có tiền sử dị ứng thì đều được khám sàng lọc và phân loại bệnh.
Chúng tôi cho rằng là trong kế hoạch này thì cần phải quan tâm đến vấn đề an toàn tiêm chủng để đảm bảo cái sự an toàn cho trẻ em.
Khi thực hiện tiêm chủng và tất cả những cái nội dung về mặt chuyên môn, ngành y tế đã sẵn sàng để phục vụ cho các cháu từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Có một cái kế hoạch tiêm và một cái phần tổ chức triển khai thật sự là nhanh nhất, sớm nhất nhưng mà an toàn nhất.
Theo kế hoạch, việc tiêm vaccine COVID-19 được triển khai đồng loạt theo lộ trình hạ dần lứa tuổi, tiêm cuốn chiếu theo phạm vi từng trường rồi tiêm tại cộng đồng.